Nhận lời mời của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang.
Tổng thống Đại Hàn Dân Quốc Moon Jae in và phu nhân đã có chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 3 năm 2015.
Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên tới Việt Nam của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã chủ trì lễ đón Tổng thống Moon Jae-in.
Và đoàn đại biểu cấp cao theo nghi thức cấp nhà nước tại Phủ Chủ tịch.
Với những mối liên kết truyền thống, sự tương đồng về lịch sử và văn hóa được củng cố.
Bằng cơ cấu kinh tế hỗ trợ lẫn nhau, vun đắp bằng tình hữu nghị cùng với nỗ lực chung.
Giữa hai chính phủ và nhân dân, quan hệ Việt Nam Hàn Quốc những năm qua đã đạt được những thành tiệu.
Đáng kể trên nhiều lĩnh vực như chính trị, quốc phòng, an ninh, văn hóa, du lịch, giao lưu nhân dân.
Đặc biệt là kinh tế, góp phần vào sự phát triển hợp tác trong khu vực và trên toàn thế giới.
Năm 2001, hai nước đã nâng cấp thành quan hệ đối tác toàn diện và sau đó là quan hệ đối tác hợp.
Tác chiến lược vào năm 2009. Điều đó khẳng định ý chí và quyết tâm chính trị của lãnh đạo cũng như.
Nhân dân hai nước, tạo cơ sở chính trị quan trọng đưa quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và.
Hàn Quốc phát triển ở tầm cao chiến lược mới trên tất cả các lĩnh vực. Đến nay, Hàn Quốc là một trong
Những đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam, đứng thứ nhất về đầu tư, thứ hai về viện trợ phát.
Triển chính thức sau Nhật Bản, du lịch và thương mại sau Trung Quốc. Hàn Quốc dành ưu tiên hợp tác cao.
Nhất cho ASEAN, trong đó có Việt Nam chỉ sau Hoa Kỳ, Trung Quốc, Nga, Nhật Bản.
Việt Nam là điểm đầu tư lớn thứ tư của Hàn Quốc ra nước ngoài. Hầu hết các tập đoàn lớn của Hàn.
Quốc đã có mặt tại Việt Nam. Việt Nam là đối tác nhận viện trợ lớn nhất của Hàn Quốc. Nhiều hình.
Thức viện trợ, vốn vay ODA, viện trợ không hoàn lại, hỗ trợ kỹ thuật được Hàn Quốc áp dụng.
Tập trung cho các lĩnh vực như hành chính, giáo dục, quản lý tài nguyên nước, hạ tầng.
Hàn Quốc đã hỗ trợ Việt Nam 1,2 tỷ đô la Mỹ vốn vay ưu đãi từ Quỹ hợp tác phát triển kinh tế cho giai.
Đoạn từ năm 2012 đến năm 2015, cam kết hỗ trợ 1,5 tỷ đô la Mỹ vốn ODA giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng thống Đại Hàn Dân Quốc Moon Jae in và phu nhân.
Diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
ngày càng phát triển tích cực với các hoạt động giao lưu.
Tiếp xúc cấp cao được duy trì thường xuyên. Đây cũng là dịp để lãnh đạo hai nước nhìn lại những.
Kết quả đạt được trong những năm qua và định hướng cho tương lai quan hệ hai nước trên chặng đường những năm tới.